Tình hình dịch bệnh do viêm đường hô hấp cấp do virus ncov vẫn đang nóng lên từng ngày.
Kéo theo sự nóng ruột của rất nhiều bệnh viện trên cả nước do lượng máu dự trữ.
Phục vụ cấp cứu và điều trị ngày càng thiếu đến mức báo động trong những ngày qua.
Tính đến sáng ngày 5 tháng 2, lượng máu dự trữ của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Chỉ còn 5.200 đơn vị, trong đó nhóm máu A còn 230 đơn vị, chỉ có thể bảo đảm ưu tiên cho cấp cứu.
Người bệnh điều trị vẫn đang khắc khoải chờ máu, nhưng lượng máu từ những người hiến máu tình nguyện.
Những ngày này hoàn toàn không đủ để đáp ứng, các bệnh viện đã huy động cả người nhà của người bệnh.
Tình nguyện đến hiến máu. Tôi hiến máu cho con trai, cháu đang mổ ở bệnh viện Tim mạch Hà Nội E đấy. Thế tình trạng trong bệnh viện là thiếu máu đấy. Bây giờ bệnh viện thì huy động người nhà đi để hiến máu để trong cái đợt dịch này đấy thì bệnh viện hiến máu thì thiếu, thì bây giờ.
Thiếu máu thì tôi có tình nguyện là tự nguyện vì con mình. Theo Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, khối hồng cầu, khối tiểu cầu là các chế phẩm bị thiếu hụt.
Trầm trọng nhất hiện nay và dự báo tình trạng có thể kéo dài nhiều tuần, ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc.
Cung cấp máu cho 170 bệnh viện tại 25 tỉnh thành phố.
Do cái khuyến cáo về dịch là không tập trung đông người cho nên người dân rất là ngại đến các cái tập trung đông người.
Đặc biệt là đến các cái bệnh viện để hiến máu. Chính vậy mà cái lượng máu hiện tại đang rất là thiếu.
Trước tình hình khan hiếm máu trầm trọng như hiện nay và sẽ còn tiếp diễn trong thời gian tới.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu máu cho cấp cứu và điều trị, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã có công văn.
Báo cáo Bộ Y tế để được phép huy động vận động nhiều người hiến máu song song với tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch.
Chúng tôi thay đổi các quy trình trong vấn đề tổ chức hiến máu. Ví dụ như là chúng tôi chia nhỏ các cái điểm hiến máu.
Để tránh tập trung đông người, rồi các biện pháp phòng chống thì chúng ta phải đảm bảo an toàn, ví dụ như là.
Khẩu trang rồi rửa tay.
Tại các điểm hiến máu nơi diễn ra hoạt động chuyên môn tiếp nhận máu, các biện pháp phòng dịch sẽ được.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương và các đơn vị chuyên môn tiếp nhận hiến máu thực hiện theo đúng hướng dẫn.
Của Bộ Y tế như tuyên truyền cho người hiến máu về các biện pháp phòng bệnh, cung cấp dung dịch sát khuẩn nhanh.
và khẩu trang y tế cho người hiến máu.